Vậy mà hàng ngày vẫn có hàng trăm, hàng nghìn xe container đi qua đây, gây bất ổn và nguy hiểm cho người tham gia giao thông, những hộ dân sinh sống trên trục đường này.
Rõ ràng, hạ tầng giao thông nhiều nơi trên cả nước không theo kịp tốc độ phát triển của những chiếc xe tải đầu kéo cỡ lớn.
rõ ràng hạ tầng giao thông nhiều nơi trên cả nước không theo kịp tốc độ phát triển của những chiếc xe tải đầu kéo cỡ lớn